Sau nhiều ngày bám địa bàn, tăng cường công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phát hiện đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Sĩ Toan, chú thành phố Móng Cái cầm đầu.
Đường dây của Toan hoạt động với số lượng tiền lớn ở nhiều tỉnh thành phố. Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là 9 đối tượng trong đường dây cá độ mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố về hành vi đánh bạc.
Để hoạt động đường dây này, Toan mua một tài khoản cá độ bóng đá, cá độ thể thao cấp độ master trên trang web 3 in 1 bet.
Sau đó, Toan chia nhỏ tài khoản này thành các tài khoản thành viên thấp hơn để tổ chức lôi kéo những người chơi đặt cược chơi cá độ bóng đá, đánh bạc qua mạng internet.

Cần những cái con đường đi mà lần theo cái số tài khoản để ra những cái chân rết của đối tượng, chúng tôi thực hiện rất là khó khăn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.